Tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở lại phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thị Loan.
Chủ tịch Công ty Cổ phần Tập đoàn Dược phẩm Vimedimex cùng với đồng phạm trong vụ án sai phạm về đấu thầu giá quyền sử dụng đất.
Ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội gây thiệt hại ngân sách nhà nước là 135 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã triệu tập 60 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án và người tham gia tố tụng khác tới phiên tòa.
Để làm rõ những vấn đề liên quan đến vụ án này.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, vụ án này có 11 bị cáo.
Trong đó 9 bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thị Loan đã sử dụng hàng loạt chiêu trò câu móc, thông đồng với một số cá nhân là cán bộ nhân viên các cơ quan.
Để dìm giá đất, sử dụng quân xanh quân đỏ để chúng đấu giá hơn 16 m hai đất ở.
Rẻ hơn giá thị trường, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn.
Tỷ đồng. Trước đó vào ngày 9 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án này.
Tuy nhiên, ngay sau khi đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố tại phiên tòa công bố bản cáo trạng.
Bị cáo Nguyễn Thị Loan đã đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa vì 4 trong số 5 luật sư bào chữa cho bị cáo vắng mặt tại phiên tòa và có đơn xin hoãn phiên tòa.
Ngoài ra, bị cáo Loan cũng đề nghị hội đồng xét xử cho thời gian để luật sư của bị cáo giao nộp thêm các tài liệu chứng cứ liên quan đến bị cáo.
Trong thời gian phiên tòa tạm hoãn, luật sư của bị cáo Loan đã cung cấp và giao nộp hơn 80 bộ tài liệu chứng cứ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại Tập đoàn Thuận An.
Và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm.